Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đồng Nai cho biết, qua công bố của các doanh nghiệp về thưởng Tết Nguyên đán năm hai.
Mức thưởng cao nhất thuộc về doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài với hơn 500 triệu đồng.
Theo đó, một doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài ở khu công nghiệp Gò Dầu, huyện Long Thành.
Có mức thưởng cao nhất là 545 triệu đồng, cao hơn 137 triệu đồng so với năm 2007.
Trong khi đó, mức thưởng Tết thấp nhất là 100.000 đồng ở khối doanh nghiệp tư nhân và 200.000 đồng ở khối doanh nghiệp FDI.
Đây là những trường hợp lao động mới vào làm chưa đủ 6 tháng nên chỉ được doanh nghiệp hỗ trợ.
Theo Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đồng Nai, mức thưởng bình quân của các doanh nghiệp trên địa bàn Đồng Nai.
Trong dịp Tết Nguyên đán 2019 tăng hơn so với năm hai nghìn mười tám.